Sáng ngày 27 tháng 4, trao đổi với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống, Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hữu Hoài, Phó trưởng khoa phụ ngoại, Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An cho biết.
Khoa vừa phẫu thuật cấp cứu cứu sống sản phụ bị sốc, mất nhiều máu do vỡ khối chửa ngoài tử cung. Đây là tình huống cấp cứu tối khẩn vì đe dọa đến tính mạng của bệnh nhân. Trước đó, sản phụ HTM 34 tuổi, trú tại Hà Tĩnh, mang.
trên lượng bệnh nhân nặng các bác sĩ đã nhanh chóng chuyển sản phụ lên phòng mổ tiến hành phẫu thuật cấp cứu và chuyển máu ngay để giữ tính mạng
Mất máu do chửa ngoài tử cung vỡ. Tiên lượng bệnh nhân nặng, các bác sĩ đã nhanh chóng chuyển sản phụ lên phòng mổ, tiến hành phẫu thuật cấp cứu và truyền máu ngay để giữ tính mạng. Trong quá trình phẫu thuật, các bác sĩ quan sát thấy máu tràn ngập ổ bụng, đã tiến hành phẫu thuật cặp, cắt khối chửa ngoài tử cung để cầm máu.
Đồng thời lấy ra khoảng 2.500 ml máu đông lẫn máu đỏ tươi ngập trong ổ bụng.
Do bị mất máu nhiều nên trong suốt quá trình phẫu thuật, sản phụ đã được truyền bổ sung 6 đơn vị máu.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Hữu Hoài cho biết, trường hợp của sản phụ M rất hiếm gặp khi khối thai ngoài tử cung làm tổ ở vòi trứng nhưng vẫn có thể phát triển đến 15 tuần.
Điều đáng nói là sản phụ này đã từng đi thăm khám tại một số cơ sở y tế nhưng không phát hiện bất thường.
Rất may khi sản phụ xuất hiện cơn đau bụng, chóng mặt, lập tức được người nhà đưa đến bệnh viện khám, phát hiện và phẫu thuật kịp thời nên đã qua cơn nguy kịch.
Sau phẫu thuật, sản phụ HTM được tiếp tục theo dõi và điều trị tích cực, các chỉ số sinh tồn ổn định, sức khỏe tốt nên đã được xuất viện.
Thai ngoài tử cung là những trường hợp thai không nằm trong lòng tử cung mà nằm ở những nơi khác bên ngoài tử cung, thường gặp nhất là ở vòi trứng.
Khi khối thai này vỡ sẽ gây chảy máu ồ ạt vào ổ bụng, đe dọa nghiêm trọng đến tính mạng của thai phụ nếu không được cấp cứu kịp thời.
Thai ngoài tử cung có các triệu chứng dễ nhận biết như trễ kinh, đau bụng dưới, da huyết âm đạo rỉ rả kéo dài, nhất là nếu đau tăng dần, mệt nhiều, vã mồ hôi, ngất xỉu.
Khi xuất hiện các triệu chứng này, sản phụ cần đến ngay các cơ sở y tế gần nhất hoặc các bệnh viện chuyên khoa để được thăm khám, chẩn đoán và điều trị kịp thời, tránh xảy ra các biến chứng đáng tiếc, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Thạc sĩ, bác sĩ Nguyễn Hữu Hoài khuyến cáo. Cách tốt nhất để phòng ngừa thai ngoài tử cung là người phụ nữ nên giữ vệ sinh tốt, đặc biệt trong kỳ kinh nguyệt, sau hoặc đang trong thời kỳ cho con bú, hạn chế nạo phá thai, phòng ngừa viêm nhiễm sinh dục do các bệnh lây truyền qua đường tình dục, chung thủy một vợ, một chồng, dùng bao cao su khi quan hệ và chống viêm nhiễm sau khi sinh cũng như sau khi sảy thai.
Nếu phát hiện có hiện tượng khí hư bất thường, người phụ nữ nên đi khám phụ khoa để điều trị sớm.
Điều trị càng muộn, nguy cơ viêm âm đạo, cổ tử cung dẫn đến viêm nhiễm tử cung, vòi trứng càng cao, gây ra hậu quả của thai ngoài tử cung.
Đặc biệt, với những sản phụ đã điều trị thai ngoài tử cung và muốn có thai trở lại, thời gian cần thiết để các chức năng sinh sản ổn định trở lại ít nhất là một năm.
Đồng thời khi đã có thai, sản phụ phải đi khám thai đều đặn và có sự theo dõi của bác sĩ.
Các sản phụ cũng nên tích cực điều trị viêm khoang chậu và chứng viêm ống dẫn trứng để ngăn chặn tình trạng thai ngoài tử cung.